Khoa hồi sức chống độc Bệnh viện Đà Nẵng vừa tiếp nhận hai trường hợp cùng một gia đình đều là dân tộc Ca Dong, trú tại xã Sơn Tân, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi. Cả hai bệnh nhân nhập viện trong tình trạng ngộ độc nấm rừng nặng.
Trước đó, gia đình anh Đinh Văn Tê vào rừng hái nấm có màu trắng, vừa mọc sau mưa để nấu ăn tối. Sau đó khoảng 12 tiếng, gia đình anh Tê gồm 3 người có biểu hiện đau bụng, nôn mửa ra máu, chóng mặt, đi ngoài phân lỏng.
Ngay sau đó, các trường hợp bị ngộ độc đã được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cấp cứu và chuyển tuyến, một người chuyển đến Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng và hai người chuyển ra Bệnh viện Đà Nẵng.
Từ ngày 4 tháng 5 đến nay, các bệnh nhân đã được bác sĩ tích cực điều trị thải độc. Tuy nhiên, vợ anh Tê có diễn tiến nặng, nhiễm độc gan, suy gan cấp nên phải thay huyết tương, lọc máu liên tục và thở máy.